Tại Thừa Thiên Huế, chiều hôm nay mùng 1 tháng 9, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tới thăm.
Và dâng hương tưởng niệm Bác Hồ tại nhà lưu niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đây là ngôi nhà Chủ tịch Hồ Chí Minh đã sống khi theo gia đình vào Huế lần thứ nhất.
Từ năm 1895 đến năm 1901, ngôi nhà đã lưu giữ nhiều kỷ niệm thuở thiếu thời của Bác.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước và đồng bào đồng chí cả nước, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Đồng chí Phạm Minh Chính, trưởng Ban Tổ chức Trung ương, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Đã thành kính dâng nén hương thơm tưởng nhớ và tri ân công lao to lớn của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Ghi vào sổ lưu niệm, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh.
Đoàn vô cùng cảm động được nghe lại cuộc sống của gia đình và bản thân bác tại ngôi nhà này.
Nơi chắc chắn rằng sẽ góp phần hình thành nhân cách của Bác về cuộc sống lầm than của dân tộc ta.
Và ý chí một gia đình trong sạch, một lòng vì giải phóng ách đô hộ của thực dân phong kiến.
Thủ tướng khẳng định tất cả chúng ta nguyện đi theo con đường của Đảng và của Bác Hồ đã vạch ra.
Ra sức học tập rèn luyện để thực hiện thật tốt di chúc vĩ đại của Bác.
Mong Bảo tàng Hồ Chí Minh và tỉnh Thừa Thiên Huế giữ gìn di sản quý báu này để cho thế hệ trẻ và mọi người tham quan.